bảy ngày em phải chi trả mà em lấy được hai triệu tám mà trong vòng hai tháng mà em phát sinh ra số tiền là mười tám triệu sáu trăm linh

trên thực tế chính vì hoạt động cho vay đang biến tướng theo hình thức tín dụng đen nên các thông tin không hề minh bạch
Chết ruồi, những người đi vay không hề biết mình đã vô tình rơi vào cái bẫy của những đối tượng xấu. Thì mình cứ lúc đầu mình đăng ký thì nó không có, nó bảo là không mất phí và không có tiền lời gì hết. Thì đến khi mình được giải ngân thì nó chỉ giải ngân cho mình 1,2 triệu, nhưng mà trong thời gian là 7 ngày thì mình phải hoàn lại số tiền đó. Nhưng mà gần đến cái ngày để trả thì là mình trong cái tâm trạng là mình rất là lo sợ, thì mình lại tìm những cái app khác để mình bù vào cái số tiền đấy. Hiện nay em đang vay ở app Việt Đông là 4 triệu trong vòng 7 ngày.

Theo hình thức tín dụng đen nên các cái thông tin nó không hề minh bạch. Chính vì vậy là cái người vay thì cần phải tỉnh táo khi tìm hiểu các cái app cho vay này để tránh rơi vào những cái rủi ro. Chúng tôi cũng đang muốn hướng các ngân hàng thương mại sử dụng cái hệ thống chính trị của chúng ta hiện nay ở tất cả các địa phương, đó là các chính quyền địa phương, rồi các tổ hội, đoàn thể sẽ hỗ trợ.
Chỉ cần một cái xác nhận, dù có thể nó chỉ là một cái xác nhận về nhân thân thôi, chứ không phải xác nhận về cái câu chuyện vay vốn, thì cũng đã giúp cho ngân hàng rất yên tâm.
Theo khuyến cáo của Bộ Công an, để đảm bảo quyền lợi, hạn chế rắc rối, người vay cần tìm hiểu lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ uy tín.
Thể hiện đầy đủ các thông tin trên ứng dụng như.
Tên công ty, mã số doanh nghiệp, địa chỉ.
Ngoài ra cần đọc kỹ các điều khoản trong hợp đồng như lãi suất vay, phạt trả nợ chậm trả, trách nhiệm của các bên giao dịch trước khi tiến hành vay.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
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
kênh ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn